Phát hiện hai đối tượng Nguyễn Văn Khiển và Đặng Ngọc Quỳnh đều trú tại xã Nà Ngự, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đang vận chuyển 7 bánh heroin.
Đấu tranh bước đầu, Hiển khai nhận mua số ma túy trên của một người dân tộc Mông với giá 120 triệu đồng một bánh và thuê Quỳnh với giá 4 triệu đồng.
Chở số ma túy trên bán cho một người đàn ông tên là Linh với giá là 180 triệu đồng một bánh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an huyện Mường Khương vừa bắt giữ đối tượng Sùng Xeo Đế.
Trú tại xã Hoàng Thu Phố, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai về hành vi giết người. Đáng nói, nạn nhân lại chính là vợ của đối tượng.
Trước đó vào tối ngày 9 tháng 10, do mâu thuẫn tình cảm nên hai vợ chồng xảy ra cãi vã, Sùng Xeo Đế đã dùng dao nhọn đâm liên tiếp nhiều nhát vào vợ của mình là chị Hầu Thị Doa.
Qua khám nghiệm tử thi cho thấy nạn nhân bị đâm 29 nhát dao, trong đó có nhiều vết thương nguy hiểm nên đã tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn. Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Chỉ sau 32 giờ gây án, Công an Lào Cai đã bắt giữ Sùng Xeo Đế tại khu vực chợ phiên thuộc biên giới giáp danh giữa huyện Simacai, tỉnh Lào Cai và Trung Quốc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Đế đã khai nhận toàn bộ hành vi giết người của mình.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam một bị can nguyên là chủ tịch một xã ở huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Để tiếp tục điều tra, chuyển truy tố về các hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị can Đỗ Văn Hưu, nguyên là Chủ tịch UBND xã Cư E Lang, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Trong quá trình thực hiện việc giải tỏa đền bù dự án giải phóng mặt bằng hồ thủy điện Crong Park Thượng.
Bị can Đỗ Văn Hưu đã buông lỏng quản lý, thiếu trách nhiệm để cho ba cán bộ địa chính cấu kết với 6 bị can khác trong xã.
Lập khống các bộ hồ sơ để chiếm đoạt hơn 2,3 tỷ đồng tiền đền bù.
Liên quan tới vụ án này, đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố 10 bị can.
Trong đó có một chủ tịch ubnd xã và ba cán bộ địa chính của xã Cư E Lang, huyện Ea Ca.
Hiện vụ án đang được các cơ quan chức năng ở Đắk Lắk mở rộng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử lưu động bị cáo Thạch Văn Giang.
Trú tại ấp 3, xã Sông Xoài, thị xã Phú Mỹ về tội cố ý gây thương tích và bị cáo Đào Văn Thành.
Trú tại thôn Sông Xoài Ba, xã Láng Sớn, huyện Châu Đức về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, ngày 21 tháng 1 năm 2019, Thành điều khiển xe máy chở Giang đến nhà anh Nguyễn Thanh để trộm cắp.
Thì bị lực lượng công an xã Sông Xoài đi tuần tra phát hiện truy đuổi.
Anh Nguyễn Huy Tú, công an viên xã Sông Xoài truy đuổi hơn 1 km thì bắt kịp xe của hai đối tượng.
Lúc này Giang dùng ná thun bắn đạn đá trúng vào mắt của anh Tú.
Sau đó anh Tú đã được Bệnh viện Mắt Tp Hcm phẫu thuật, phải bỏ đi mắt phải bị thương do không phục hồi lại được và lắp mắt giả.
Kết quả giám định tỷ lệ thương tật là 51.
Tòa nhân dân thị xã Phú Mỹ đã tuyên phạt Thạch Văn Giang 6 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Đào Văn Thành 1 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Còn tại Đà Nẵng, Tòa Nhân dân quận Hải Châu vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Thành Tâm.
Trú tại phường Phước Ninh, quận Hải Châu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 1 đến tháng 12 năm hai nghìn.
Mười bảy trên nhiều địa bàn quận Hải Châu, quận Sơn Trà.
Của thành phố Đà Nẵng, bị cáo Tâm đã có thủ đoạn gian dối.
Đưa ra các thông tin không đúng sự thật làm cho nhiều người khác tin tưởng.
Bằng nhiều lý do như là cần người hùn vốn để mua máy ảnh và nhiều thiết bị khác phục vụ cho việc chụp ảnh.
Hoặc lợi dụng việc thuê máy ảnh nhưng thực chất là đem đi cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Cho đến ngày bị phát hiện, Tâm đã 8 lần chiếm đoạt tài sản.
Phần lớn là máy ảnh và thiết bị có liên quan đến máy ảnh.
Với tổng giá trị ước tính là gần 400 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thành Tâm 5 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.